Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã điện đàm với Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo để trao đổi về quan hệ song phương.
Cũng như hợp tác trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Nhật Bản chọn Việt Nam là một trong những nước đầu tiên nới lỏng hạn chế đi lại.
Và đề nghị hai bên tiếp tục trao đổi để mở lại đường bay thương mại trong thời gian tới.
Thủ tướng Abe Shinzo cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã hỗ trợ chính phủ và nhân dân Nhật Bản.
Khẩu trang và các vật tư y tế sản xuất tại Việt Nam, đồng thời khẳng định.
Nhật Bản sẵn sàng hỗ trợ tài chính để Việt Nam khắc phục những hậu quả của đại dịch COVID-19, phục hồi nền kinh tế.
Hai thủ tướng nhất trí sẽ nỗ lực thúc đẩy hợp tác trong khuôn khổ Mekong Nhật Bản.
Khẳng định lại quan điểm về an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ thúc đẩy thực hiện sáng kiến của Nhật Bản.
Về lập trung tâm ASEAN ứng phó dịch bệnh mới nổi và các vấn đề y tế khẩn cấp.